Nhất liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên. Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với các bị can sau đây. 1. Vân Trọng Dũng sinh năm 1967, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trú tại trung cư 212 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, tp Hcm.
Nguyễn Thị Thúy sinh năm 1966, nguyên kế toán trưởng Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trú tại trung cư Nguyễn Tri Phương, số 7A Thành Thái, phường 14, quận 10, tp Hồ Chí Minh.
Cả hai bị can nêu trên đều bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày hôm qua 8 tháng 7.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quy định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù vào cuối tháng 4 vừa qua.
Nhưng đối tượng Đinh Văn Nghĩa, trú tại phường Thường Thạnh, thành phố Cần Thơ vẫn không tu chí làm ăn mà lại tiếp tục con đường phạm tội.
Mới đây thì đối tượng đã bị công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào trưa ngày 9 tháng 5, đối tượng Đinh Văn Nghĩa điều khiển xe máy đi khắp các dãy nhà trọ trên địa bàn thành phố Bạc Liêu với ý đồ trộm cắp tài sản.
Phát hiện khu nhà trọ trên địa bàn khóm 7 phường 1 không khóa cổng, Nghĩa đã lẻn vào lấy trộm một máy tính xách tay, một điện thoại di động và một số đồ vật có giá trị khác rồi tẩu thoát.
Thì bị lực lượng tuần tra phát hiện và bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, phối hợp với Viện Kiểm sát và Tòa án Nhân dân để đưa đối tượng Đinh Văn Nghĩa ra xét xử theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, theo đánh giá của Bộ Công an thì các vụ việc lừa đảo qua điện thoại diễn ra rất nhiều trong những năm gần đây trên hầu khắp các địa phương trên cả nước.
Ngay tại các đô thị lớn, nơi tưởng chừng là dân trí cao, mọi người đều hiểu biết pháp luật thì vẫn diễn ra tình trạng lừa đảo này.
Và thủ đoạn các đối tượng này tuy không mới nhưng đã khiến nạn nhân tin và nghe theo.
Vâng, chúng tôi xin được một lần nữa nhắc lại thủ đoạn phổ biến nhất mà các đối tượng hay sử dụng.
Đó chính là sử dụng mạng internet để làm giả các đầu số điện thoại, mà thường là giả đầu số điện thoại của các lực lượng công an gọi đến cho người dân.
Giả danh là cán bộ đang công tác tại cơ quan công an, thông báo với người dân có liên quan đến đường dây phạm tội.
Sau đó thì yêu cầu nạn nhân phải rút toàn bộ số tiền của mình gửi ngân hàng và chuyển vào tài khoản mà đối tượng cung cấp để phục vụ công tác điều tra.
Nếu không liên quan thì sẽ trả lại tiền. Tuy nhiên thì tiền một khi đã đi thì không bao giờ quay lại, bởi các đối tượng nhanh chóng rút sạch và cao chạy xa bay.
Và những vụ việc với thủ đoạn trên lại vừa lặp lại ở Quảng Ngãi, chỉ trong một thời gian ngắn thì nhóm lừa đảo đã khiến cho khá nhiều nạn nhân mắc bẫy. Ngày.
Mùng 2 tháng 7, một nhóm đối tượng tự xưng là nhân viên bưu điện và cán bộ Cục Cảnh sát điều tra, trụ sở tại Hà Nội, gọi điện cho anh Lê Minh Thể.
Trú ở tổ 17 phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi, cho rằng anh đã tham gia và bán một tài khoản Vietcombank với giá 100 triệu đồng cho nhóm tội phạm rửa tiền.
Vụ án có trên 500 đối tượng tham gia, hiện đã có một số nhân viên ngân hàng và cán bộ công an đã bị bắt.
Đề nghị anh Thể phải công khai các tài sản tại ngân hàng, đồng thời rút toàn bộ số tiền cho chúng để giải quyết vụ việc.
Ban đầu thì ông nói mềm mỏng lắm, để cho tôi khai hết cái tài khoản ngân hàng mà tôi hiện có.
Nhưng sau khi tôi nghe một cái âm giọng khác, người Hà Nội, nhưng mà tại sao là nói chuyện cái giọng của miền Nam?
Và lần lần phỉnh tôi từ một cái người bị.
Bị oan thành một người nằm trong cái số tội phạm.
Mà tôi khẳng định rằng là trong vòng 4 năm nay tôi không đi Hà Nội và tôi hoàn toàn không có một tài khoản nào của Vietcombank cũng như ngân hàng Quân đội cả.
Rồi người đó có vẻ là lớn tiếng, dằn giọng và bắt đầu có những cái thái độ lời âm không tốt.
Đáng nói, đối tượng đã giả số máy 113 để đe dọa và một trang thông tin trên mạng gồm số điện thoại.
Và trụ sở của Cục Cảnh sát điều tra tại Hà Nội để tạo sự tin cậy cho nạn nhân.
Tôi muốn nói với mọi người phải biết và phải biết cảnh giác, không để bọn lừa bịp công an mà làm ô danh ngành công an của chúng ta.
Thứ hai nữa, tội cho bà con bị lừa phỉnh mất tiền.
Nếu có vấn đề gì của một cái đơn vị nào mà cảm thấy không thỏa mãn và cảm thấy hơi nghi ngờ thì đề nghị bà con nên tạm dừng.
Và báo liền với công an nơi gần nhất.
Trước đó, hai người dân ở phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi cũng bị một nhóm đối tượng xưng danh là cảnh sát kinh tế và cảnh sát hình sự của công an thành phố Hồ Chí Minh đe dọa.
Cho rằng họ dính líu đến một vụ án kinh tế nghiêm trọng, yêu cầu người dân phải chuyển 500 triệu đồng qua một tài khoản ở tỉnh Đồng Nai để giải quyết.
Nếu không sẽ bị bắt.
Vụ việc đã được công an phường Chánh Lộ ngăn chặn.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có 6 vụ việc lừa đảo với thủ đoạn giả.
Cho vay nặng lãi. Thì mấy bò đó nã xã hội đen nó xuống nó giấy đồ này nó giấy đồ khi có tệ bọt luôn, không có thể nào mà lồm ăn nổi được ấy. Hôm nay mất giờ thôi cho con tôi nó đi lồm mà không có tiền mà để mua dép mua luôn thôi, con tôi gì tôi phải mua dép cho con tôi nó mua. Đi on bây giờ nó thê thổm lắm, bây giờ không có tiền để mà chi phí trong hàng ngày luôn. Con đường ven biển của xã Nghĩa An giờ thành đường đòi nợ, xiết nợ.
Trại chuyên cung cấp lưới của anh Lê Văn Trọng, nhân vật điển hình về khởi nghiệp, tạo công ăn việc làm cho phụ nữ địa phương, cũng lâm vào cảnh đóng cửa và không một bóng người.
Đỉnh điểm của sự gục ngã của hàng nghìn ngư dân xã Nghĩa An, đó là lá đơn gửi đến chính quyền cầu cứu các ngân hàng khóa lãi suất, bán tàu, bán nhà và tất cả những gì có trong tay để trang trải nợ nần.
Phía sau lá đơn này là bao gia đình ly tán, từ ông chủ trở thành kẻ làm thuê ở khắp các tỉnh miền Nam.
phía sau lá đơn này là bao gia đình ly tán từ ông chủ trở thành kẻ làm thuê ở khắp các tỉnh miền nam
Nhưng không có người nhận. Tàu thả chìm ở các tỉnh phía Bắc.
Con tàu này 2 năm vẫn chưa một lần xuống nước. Tới giờ này, ngư dân Nghệ An dường như chưa có lối thoát.
Thưa quý vị, để có được nền hòa bình như ngày hôm nay thì nhân dân Việt Nam đã phải trải qua biết bao gian khổ vất vả và có cả sự hy sinh mất mát.
Và ngày hôm nay, sau gần 45 năm kết thúc chiến tranh, những con người một thời đã từng ở hai chiến tuyến, lính Mỹ, lính Việt.
Đã gặp lại nhau trong một triển lãm mang tên Nhật ký Hòa bình.
Vâng ạ, sự hấp dẫn của Nhật ký Hòa bình không chỉ nằm trong các hiện vật mà còn ở sự xuất hiện của các khách mời.
Các nhân chứng sống của một thời mưa bom bão đạn để cùng ôn lại ký ức lịch sử và lan tỏa thông điệp hòa bình, hữu nghị hướng tới tương lai.
Thưa quý vị, trên thế giới hiếm có quốc gia nào trải qua một cuộc chiến tranh trường kỳ vệ quốc và gian khổ như ở Việt Nam.
Trong cuộc chiến tranh gian khổ đó, nhân dân Việt Nam luôn nhận được sự đồng hành, sẻ chia và giúp đỡ của nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Triển lãm chuyên đề mang tên Nhật ký Hòa bình từ năm 1954 đến năm 1975 đã tái hiện một thời kỳ đấu tranh gian khổ của nhân dân Việt Nam để giành lại hòa bình và độc lập tự do.
Đồng thời, nó cũng là lời chia sẻ cảm ơn của nhân dân Việt Nam gửi đến bạn bè nhân dân trên thế giới.
Tất cả đã cùng sẻ chia, đồng hành cùng nhân dân Việt Nam để cùng làm nên một nền hòa bình và độc lập tự do như ngày hôm nay.
Gợi mở ở phần đầu triển lãm là những hình ảnh khốc liệt về cuộc chiến tranh ở Việt Nam mang tên.
Nấc thang cuộc chiến. Biến đau thương thành hành động, nhân dân Việt Nam đã đoàn kết đứng lên, thắp lên ngọn lửa khát vọng hòa bình.
Và trong cuộc chiến tranh chính nghĩa đó, ngay từ chính trong lòng nước Anh, Pháp, Canada hay Cuba, Nhật Bản, nhân dân các nước đã đứng lên ủng hộ Việt Nam thông qua những cuộc biểu tình phản đối.
Và ở phần kết của triển lãm với thông điệp cho ngày mai là những lời chia sẻ của chính các nhân chứng lịch sử, các cá nhân, tổ chức phản chiến.
Đã giúp đỡ Việt Nam trong kháng chiến chống Mỹ.
Tôi cảm thấy buồn khi xem lại những hình ảnh trong những ngày tháng chiến tranh tại Việt Nam.
Tôi tin rằng chúng ta sẽ không bao giờ quên được những ngày tháng gian khó và triển lãm này là dịp để chúng ta tri ân để có được ngày hòa bình như hôm nay. I believe that we will never forget what they have done.
Lần đầu tiên những câu chuyện về làn sóng phản chiến chưa từng có trong lịch sử nước Mỹ, phản đối chiến tranh Việt Nam.
Lại được tái hiện trong Lửa Việt Nam.
Trong lòng nước Mỹ. Thời điểm đó còn được báo chí Mỹ gọi là cuộc chiến tranh ở trong lòng nước Mỹ.
Hàng nghìn thanh niên đã đốt giấy gọi nhập ngũ.
Các khẩu hiệu Mỹ hãy rời khỏi Việt Nam, hãy dừng lại cuộc chiến tranh vô nghĩa đã làm rung động những trái tim yêu hòa bình trên toàn thế giới.
Dù đó có là khoảng cách về địa lý, ngôn ngữ hay tôn giáo, và được minh chứng qua rất nhiều hoạt động như meeting, biểu tình, tọa đàm, hội thảo.
Lập tòa án.

trong lòng nước mỹ thời điểm đó còn được báo chí mỹ gọi là cuộc chiến tranh ở trong lòng nước mỹ
trong lòng nước mỹ thời điểm đó còn được báo chí mỹ gọi là cuộc chiến tranh ở trong lòng nước mỹ

tuy nhiên trong thời gian qua việc triển khai thu phí không dừng được đánh giá là khá chậm chạp
nhiều nhà đầu tư thể hiện thái độ thiếu mặn mà

nhằm hoàn thành lắp đặt bốn mươi bốn trạm thu phí trong năm nay theo chỉ đạo của quốc hội và chính phủ

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Kế hoạch đảm bảo nguồn cung cấp nhiên liệu khí nén thiên nhiên giá cả ổn định. Liên quan đến vụ nữ tài xế lái ô tô gây tai nạn liên hoàn với 5 xe gắn máy tại giao lộ Nguyễn Tri Phương, Trần Phú, quận 5, thành phố Hồ Chí

các điểm đen đèo dốc tại trục quốc lộ một a đi qua các tỉnh miền trung
và không những thế chi phí và thời gian di chuyển của các phương tiện giao thông qua đây cũng được cải thiện rõ rệt

đây là những hình ảnh của một vụ tai nạn giao thông trên đèo cả thay đèo hải vân